các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Qua đấu tranh bước đầu, lái xe khai nhận số vật liệu nổ nói trên là của một hành khách đi trên xe đã tẩu thoát.
Tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số tang vật và phương tiện trên, đồng thời phối hợp với các lực lượng chức năng để điều tra vụ việc.